Ngày 3 tháng 2, căng thẳng bất ngờ bùng phát giữa Syri và Thổ Nhĩ Kỳ, dẫn tới các vụ tấn công ở tỉnh Idlib ở tây bắc Syri.
Theo thông báo của Thổ Nhĩ Kỳ, các lực lượng nước này thực hiện vụ pháo kích nhằm đáp trả vụ tấn công trước đó của Syri.
Thông báo cũng cáo buộc lực lượng chính phủ Syri hành động bất chấp việc đã được cảnh báo về các vị trí của các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ.
Trước đó, 4 binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ thiệt mạng và 9 người khác bị thương do vụ nã pháo của lực lượng thuộc chính phủ Syri.